Tính đến 8 giờ sáng nay, toàn thế giới ghi nhận hơn 37,7 triệu ca nhiễm COVID-19.
Trong đó có hơn 1 triệu ca tử vong. Mỹ tiếp tục là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Đáng chú ý.
Ấn Độ ghi nhận thêm 77.600 ca mắc trong 24 giờ qua, đưa tổng số ca bệnh trên cả nước lên 7,05 triệu ca.
Ấn Độ đang chứng kiến tốc độ lây nhiễm COVID-19 chậm hơn kể từ giữa tháng 9. Tính đến thời điểm.
Này của tháng 10, số ca mắc COVID-19 mới trung bình tại Ấn Độ ở mức hơn 70.000 ca một ngày.
Trong khi tỷ lệ phục hồi đã vượt ngưỡng 85%. Tuy nhiên, hoạt động tụ tập đông người trong các.
Lễ hội lớn vào cuối tháng này và tháng 11 có nguy cơ khiến cho virus lan mạnh.
Các chuyên gia đánh giá hệ thống y tế tại Ấn Độ đã được củng cố trong những tháng gần đây.
Nhưng vẫn có thể bị áp đảo nếu số ca nhiễm tăng mạnh.